Lực lượng chức năng đã thu giữ 1,1 kg thuốc phiện, 400 viên ma túy tổng hợp và một số tăng vật liên quan đến vụ án. Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên của một người không biết tên ở huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La với giá là hơn 41 triệu đồng để bán cho Thảo A Tòng, chú huyện. Từ từ.
Tòa án Nhân dân thành phố Huế vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử lưu động vụ án cướp tài sản đối với bị cáo Phạm Quốc Hùng và Huỳnh Thế Nhật cùng chú thị xã Hương Thủy, tỉnh Thừa Thiên Huế. Trước đó vào ngày 11 tháng 1.
huỳnh thế nhật sáu năm sau tháng thủ giam về tội cướp tài sản
Năng đã nhanh chóng điều tra, truy xét, bắt giữ hai đối tượng. Tòa án Nhân dân thành phố Huế đã tuyên phạt bị cáo Phạm Quốc Hùng 7 năm 6 tháng tù giam, Huỳnh Thế Nhật 6 năm 6 tháng tù giam về tội cướp tài sản. Năm 2015, chương trình Hành trình đỏ sẽ tiếp tục diễn ra từ ngày 3 tháng 7 đến hết ngày 26 tháng 7.
Với mục tiêu là vận động được tối thiểu 17.000 đơn vị máu.
Theo đó, 120 chiến sĩ tham gia hành trình đỏ 2015 sẽ đi qua 22 tỉnh, thành phố.
Và tham gia tổ chức đêm gala văn nghệ ngày hội hiến máu.
Hành trình đỏ lần thứ 3 sẽ xuất quân vào ngày 3 tháng 7 tại thành phố Hồ Chí Minh tới 13 tỉnh thành phố.
Đoàn miền Bắc sẽ xuất quân vào ngày 11 tháng 7 với hành trình tới 9 tỉnh thành phố.
Hai đoàn sẽ thực hiện sứ mệnh kết nối dòng máu Việt, phấn đấu vận động được tối thiểu 17.000 đơn vị máu.
Nhằm cấp cứu và điều trị cho người bệnh trong dịp hè này.
Tin quốc tế, Tổng cục trưởng Tổng cục Kiểm soát Dịch bệnh thuộc Bộ Y tế Thái Lan.
Cho biết trong cuộc kiểm tra xét nghiệm lần cuối vào ngày hôm nay 29 tháng 6.
Nếu bệnh nhân người Oman có kết quả xét nghiệm âm tính với virus gây MERS thì có thể sẽ được xuất viện.
Quan chức này cũng cho biết sẽ tiến hành xét nghiệm lần cuối đối với những người tiếp xúc gần nhất với bệnh nhân.
Nếu có kết quả âm tính với virus gây MERS thì nhóm người này cũng sẽ được loại khỏi diện theo dõi giám sát.
Tuy nhiên, Bộ Y tế Thái Lan sẽ vẫn tiếp tục triển khai những biện pháp phòng ngừa chặt chẽ đối với các nguồn lây nhiễm dịch MERS.
Ủy ban An toàn giao thông Mỹ vào ngày thông báo vào chiều tối ngày 28 tháng 6 theo giờ Mỹ.
Một máy bay chở ba người đã lao xuống một ngôi nhà ở bang Massachusetts.
Cả ba người có mặt trên chiếc máy bay xấu số này đều thiệt mạng khi máy bay gặp nạn vào lúc 17 h 45 phút ngày 28 tháng 6.
Tại khu vực cách Boston khoảng 48 km về phía tây nam.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, cảnh sát và các nhân viên y tế đã được điều động tới hiện trường của vụ việc.
Cục Hàng không Liên bang Mỹ đang tiến hành.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn này.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh thời sự 120 giây lúc 15.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.